Tàng trữ trái phép chất ma túy, vũ khí quân dụng, cưỡng đoạt tài sản và cho vay lãi nặng.
Bốn đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội tạm giữ hình sự.
Trong đó đối tượng cầm đầu được xác định là Nguyễn Thị Thanh Hường, tức Hường Họ.
Theo tài liệu điều tra, để có tiền ăn tiêu sử dụng ma túy, Hường đã tổ chức hoạt động cho vay lãi nặng.
Và khi con nợ không đủ khả năng chi trả, đối tượng này sẽ tìm cách chiếm đoạt tài sản.
Nhằm che giấu hành vi phạm tội, Hường đã thành lập công ty làm vỏ bọc.
Quá trình khám xét đối tượng Hường Họ, cơ quan điều tra đã thu giữ một khẩu súng dạng côn xoay.
Mười viên đạn, 127 viên nén, 29 gói ni lông có chứa ma túy cùng với nhiều sổ sách thể hiện hành vi phạm tội.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với Phòng Cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Bắc Kạn vừa phá thành công vụ án đánh bạc dưới hình thức.
Mua bán số lô số đề, bắt giữ 6 đối tượng trong đường dây.
Các đối tượng gồm Nguyễn Thị Liên, Trịnh Thị Hạ, Lục Thị Tình, Hoàng Thị Huệ, Đặng Thị Nga.
Và Vũ Minh Mẫn cùng chú tại tỉnh Bắc Cạn.
Lực lượng công an đã phát hiện và làm rõ Liên, Hạ, Tình có hành vi đánh bạc dưới hình thức.
Mua bán số lô số đề trực tiếp và qua tin nhắn điện thoại cho nhiều người.
Sau khi tổng kết kết quả mỗi ngày, Liên và Hạ giữ lại một vài số lô số đề để tự trả thưởng.
Rồi chuyển hàng cho Tình.
Các đối tượng này đã bị tạm giữ để phục vụ công tác điều tra.
Do cần tiền trả nợ và tiêu xài cá nhân, Nguyễn Thị Lượm sinh năm 1988.
Trú tại xã Hòa Bình Thạnh, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Đã lấy số vàng của mẹ chồng đem cầm bán rồi tạo hiện trường giả bị trộm.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ trong thời gian ngắn, lực lượng công an huyện Châu Thành đã nhanh chóng làm rõ.
Sáng ngày 19 tháng 1, anh Nguyễn Văn Thơi ở xã Hòa Bình Thạnh.
Huyện Châu Thành đã đến công an xã trình báo bị kẻ gian đột nhập vào nhà.
Trộm khoảng 30 chỉ vàng 24 carat của mẹ ruột là Nguyễn Thị Mí.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Điều tra xác minh làm rõ.
Qua đó lực lượng công an nhận định khả năng người trong gia đình lấy số vàng trên.
Rồi tạo dựng hiện trạng giả.
Sau thời gian vận động thuyết phục, đến trưa cùng ngày.
Nguyễn Thị Lượm, vợ anh Thơi đã thừa nhận lấy số vàng trên của mẹ chồng.
Đem đi bán 5 chỉ, cầm 7 chỉ lấy tiền trả nợ và tiêu xài.
Số vàng còn lại thì đem đi cất giấu.
Hơn 20.000 kg sản phẩm động vật vi phạm các quy định về vệ sinh thú y.
Vừa bị công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai phát hiện và bắt giữ.
Trước đó vào sáng ngày 21 tháng 1 tại quốc lộ 1A xã Xuân Hòa.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra xe ô tô tải.
Biển kiểm soát 51C 27789.
Do Nguyễn Tiến Lên ở thành phố Cần Thơ điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe ô tô tải.
Có 100 bao tải gồm các sản phẩm động vật như nội tạng, mắt bò.
Và 7 thùng ốc bò với tổng trọng lượng hơn 2 tấn.
Vi phạm các quy định về vệ sinh thú y.
Tài xế lên không xuất trình được hóa đơn chứng từ số thực phẩm trên.
Đồng thời cho biết bản thân là tài xế của một công ty.
Tại tp hcm đang vận chuyển hàng hóa là thực phẩm.
Từ kho hàng ở Hà Nội đi giao cho các khách hàng.
Tại địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Công an huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình vừa bắt khẩn cấp.
Người đàn ông dùng dao gây thương tích cho hai con do mâu thuẫn vợ chồng.
Khoảng 18 h 30 phút ngày 21 tháng 1.
Tại quán bánh mì Quỳnh Anh ở tổ 5 thị trấn Quỳnh Côi, huyện Quỳnh Phụ.
Do mâu thuẫn vợ chồng, trong lúc bức xúc với vợ.
nguyễn văn mạnh sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Cầm một con dao cứa vào cổ hai con đẻ.
Là Nguyễn Minh Khang sinh năm 2017.
Và Nguyễn Quỳnh Anh sinh năm 2018.
Thấy sự việc trên, người làm tạp vụ của quán chạy đến can ngăn.
Thì Mạnh cầm dao tự cứa vào cổ mình.
Các cháu Minh Khang, Quỳnh Anh và Mạnh.
Được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Hậu quả ba người bị thương, rách da ở vùng cổ.
Tuy nhiên sức khỏe ổn định, không nguy hiểm đến tính mạng.
Hiện công an tỉnh Thái Bình đang chỉ đạo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Phụ.
Giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và thi hành lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Văn Mạnh để điều tra theo quy định của pháp luật.
Trong lúc đi đòi nợ cùng người bạn.
Thì xảy ra mâu thuẫn với người khác và bị đánh.
Nguyễn Hoàng Giang đã lấy súng ra.
Bắn một phát chỉ thiên.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tòa nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hoàng Giang.
Sinh năm 1990, trú tại xã Lại Sơn.
Huyện Kiên Hải 24 tháng tù.
Về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng vào tối ngày 25 tháng 10.
Năm 2020, Giang mang theo súng.
Loại súng ám sát dạng bút.
Có sẵn đạn cùng với một người bạn.
Đến nhà anh Nguyễn Tường Vân ở huyện Kiên Hải.
Để giải quyết tiền nợ.
Lúc này anh Tống Trường Sơn thấy Giang.
Nên kêu qua nhà nói chuyện.
Thì giữa hai người xảy ra mâu thuẫn rồi đánh nhau.
Sơn chạy vào nhà lấy dao đuổi đánh Giang.
Giang liền lấy súng ra bắn chỉ Thiên một phát rồi bỏ về nhà.
Nhận được tin báo, công an xã Lại Sơn.
Huyện Kiên Hải mời Giang lên làm việc.
Giang thừa nhận có dùng súng bắn chỉ thiên.
Do bị Sơn đuổi chém.
Sau đó Giang tự nguyện giao nộp một khẩu súng dạng bút.
Và một viên đạn.
Khám xét tại nhà của Giang thu giữ thêm hai viên đạn.
Giang khai nhận khẩu súng và đạn mà đối tượng được có được.
Là do một người khác cho để phòng thân.
Một đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vừa bị công an huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Phát hiện bắt giữ cùng tăng vật là 6 bánh heroin.
Vào hồi 13 h ngày 20 tháng 1.
Tổ công tác của công an huyện Trùng Khánh.
Làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Tại km số 202 +200.
Quốc lộ 4A.
Thuộc địa phận xóm Park Rao, Đức Hồng.
Phát hiện một xe ô tô khách đang dừng bên đường.
Và có một người phụ nữ đang nhận một hộp các tông.
Có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác yêu cầu kiểm tra.
Xác định người phụ nữ là Tăng Bích Hoàn.
Sinh năm 1984, hiện sinh sống tại thị trấn Trùng Khánh.
Là giáo viên trường tiểu học Cảnh Tiên.
Tiến hành kiểm tra hộp các tông.
Có sau bánh chất bột màu trắng.
Hoàn khai nhận là 6 bánh heroin.
Tại cơ quan công an, Hoàn khai số heroin này.
Mua của một đối tượng tỉnh ngoài được gửi theo nhà xe.
Với mục đích mang sang Trung Quốc bán kiếm lời.
Khi vừa nhận số ma túy trên.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Tại điểm thu mua mủ cao su.
Của ông Phạm Lợi thuộc thôn 8 xã Long Bình.
Huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Có nhóm đối tượng đang tụ tập đánh bài ăn thua bằng tiền.
Công an xã Long Bình đã nhanh chóng triển khai lực lượng.
Tiến hành kiểm tra và bắt giữ 6 đối tượng.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện.
Bắt quả tang 6 đối tượng đang sát phạt nhau.
Trên chiếu bạc bằng hình thức kéo xì rách ăn tiền.
Thu giữ trên chiếu bạc số tiền.
mười một triệu bốn trăm linh nghìn đồng
Và thu giữ trên người các đối tượng tổng số tiền.
114 triệu 800 nghìn đồng.
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn thu giữ trên chiếu bạc.
Một bộ bài tay 52 lá đã qua sử dụng.
Một đĩa, một chiếu dùng để đánh bài.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Chiều nay, Công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang cho biết.
Qua tin báo của quần chúng nhân dân.
Đội cảnh sát giao thông trật tự vừa phát hiện.
Tạm giữ số lượng lớn hàng hóa ký gửi.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ trên một xe ô tô tải.
Qua kiểm tra, phát hiện trên xe.
Chở số lượng lớn hàng hóa ký gửi.
Gồm 25 kiện vải quần áo.
Nhiều thùng giấy chứa 800 linh kiện điện tử xuất xứ Trung Quốc.
Một máy tính sách tay.
Bao, 50 bao hóa chất.
Mươi phụ tùng xe mô tô.
gói thuốc trừ sâu.
Motor điện, 125 pin sạc dự phòng.
Phụ kiện điện thoại.
Thời điểm kiểm tra, tài xế Dũng không xuất trình được hóa đơn.
Chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên.
Nên lực lượng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ.
Để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay, Công an huyện Đồng Long Thành.
Của tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đang hoàn tất hồ sơ để xử lý 8 đối tượng.
Tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo quy định của pháp luật.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế và ma túy công an huyện Long Thành.
Tỉnh Đồng Nai đã tiến hành kiểm tra căn nhà.
Của Phạm Văn Nam, 33 tuổi.
Ngụ xã Phước Thái, huyện Long Thành.
Qua đó phát hiện nhiều đối tượng đang tụ tập tại đây.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn vừa sử dụng ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ.
Một gói ma túy đá và một bộ dụng cụ.
Sử dụng ma túy, qua đấu tranh Nam khai nhận.
Thường xuyên mua ma túy về phân nhỏ.
Bán lại cho các đối tượng nghiện để kiếm lời.
Trước đó, chiều 19 tháng 1.
Tại khu vực cổng bệnh viện Long Thành.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy.
Công an huyện Long Thành phát hiện bắt quả tang.
Đối tượng Võ Minh Thông, 20 tuổi.
ngụ thị trấn Long Thành, huyện Long Thành.
Đang tàn trữ trái phép chất ma túy.
Loại chất lỏng trên xe mô tô.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng.
Tại khu Phước Long, thị trấn Long Thành.
Lực lượng công an thu giữ thêm một chai nhựa.
Chứa chất lỏng là ma túy.
Trưa nay, đội 7 phòng cảnh sát kinh tế.
Công an tp Hcm vừa phối hợp.
Với đội quản lý thị trường số 3.
Cục Quản lý thị trường kiểm tra.
Tại một điểm kinh doanh chứa trữ hàng.
Tại số 1942/91 Huỳnh Tấn Phát, huyện Nhà Bè.
Và phát hiện một lượng lớn thuốc trị Covid.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng.
Phát hiện tại đây đang chứa một lượng lớn.
Thuốc tân dược mang các nhãn hiệu.
Monopiravir loại 200, 400 và 800 mg.
Favipiravir loại 400 mg.
Với số lượng lên tới hơn 23 viên.
Toàn bộ số thuốc này đều có nhãn gốc.
Bằng tiếng nước ngoài nhưng lại không có nhãn phụ tiếng Việt.
Và không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Chủ của lô hàng cho rằng.
Mình kinh doanh dưới hình thức hộ kinh doanh.
Tuy nhiên lại không có giấy chứng nhận.
Đăng ký kinh doanh theo quy định.
Theo Bộ Y tế, thuốc Monopiravir mới.
Đang được sử dụng trong chương trình thí điểm.
Điều trị có kiểm soát cho các trường hợp.
Mắc Covid 19 thể nhẹ do Bộ Y tế triển khai.
Không bán trên thị trường.
Vì thế, để đảm bảo an toàn hiệu quả.
Người bệnh chỉ sử dụng thuốc Monopiravir.
Khi có đơn của bác sĩ theo đúng chỉ định.
Không tự ý mua, sử dụng thuốc Monopiravir.
Trôi nổi không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trên thị trường.
Trong quá trình sử dụng thuốc Monopiravir.
Nếu gặp phải bất kỳ phản ứng có hại nào của thuốc.
Cần thông báo ngay cho bác sĩ hoặc dược sĩ.
Để được tư vấn và xử trí kịp thời.
Cũng trong hôm nay, nhận được tin báo.
Có một nạn nhân trong thang máy bị rơi.
Từ tầng 4 xuống tầng hầm của khách sạn.
Ở quận Tân Phú, tp hcm.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an quận Tân Phú.
Đã tiếp cận hiện trường.
Đưa cô gái bị mắc kẹt ra ngoài.
Theo đó, khoảng 5 giờ cùng ngày.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố nhận tin báo.
Có người mắc kẹt trong thang máy.
Ở một khách sạn đường Tô Hiệu, phường Hiệp Tân, quận Tân Phú.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Tân Phú được điều động có mặt.
Tiến hành triển khai các dụng cụ chuyên dụng.
Đưa nạn nhân ra ngoài.
Do thang máy bị rơi từ tầng 4 xuống tầng hầm.
Nên nạn nhân bị thương.
Việc tiếp cận hiện trường hết sức khó khăn.
Một lúc sau, lực lượng dùng thang dây tiếp cận được cô gái.
và dùng cán đưa nạn nhân ra bên ngoài.
giao cho lực lượng cứu thương một trăm mười ba
Đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Sáng ngày 22 tháng 1.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Tân Phú, tp hcm.
Đã bàn giao con trăn gấm nặng 25 kg.
Cho chi cục Kiểm lâm thành phố.
Để xử lý theo thẩm quyền quy định.
Trước đó thì con trăn này đã ẩn nấp.
Trên nóc nhà của một người dân.
Gây hoang mang cho chủ nhà.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đã mất nhiều thời giờ mới lôi.
Được con trăn ra ngoài.
Không ai bị thương.
Con trăn màu vàng, đen.
Nằm trên trần trong một căn nhà.
Ở đường Thoại Ngọc Hầu, phường Phú Thạnh, quận Tân Phú.
Trước đó, chị Lê Thị Cẩm Nhung, 39 tuổi.
Sống tại căn nhà này cho biết.
Mình phát hiện khi dẫn con trai đi tắm.
Khi phát hiện đầu trăn khiến chị sợ hãi chạy ra ngoài.
May mắn hai mẹ con chưa bị trăn tấn công.
Sau đó chị Nhung báo với lực lượng chức năng.
Tới hiện trường, gần chục chiến sĩ cứu hộ.
Cứu nạn đã phải phá trần của nhà vệ sinh.
Dùng gậy nhử Trang ra ngoài.
Sau đó hợp sức lôi con trăn dài hơn 3 mét.
Bỏ vào bao tải.
Theo cảnh sát, con trăn có thể sổng chuồng từ nơi khác.
Được biết, tại thành phố.
Vẫn tồn tại một số nơi nuôi trăn tự phát.
Trong khu dân cư.
Sau tiếp nhận, Chi cục Kiểm lâm tp hcm đã thả con trăn về tự nhiên.
Tòa án nhân dân tỉnh Nghệ An vừa đưa ra xét xử.
Vụ án liên quan đến tai nạn nghiêm trọng.
Xảy ra tại công trường xây dựng Sở Tài chính Nghệ An.
Vào ngày 2 tháng 1 năm 2000.
Liên quan đến vụ án này có Nguyễn Lê Khánh.
Sinh năm 1976, trú tại huyện Thường Tín, Hà Nội.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Kiểm định kỹ thuật an toàn miền Nam.
Và Nguyễn Quỳnh Nam.
Sinh năm 1980, trú tại thành phố Vinh, Nghệ An.
Cộng tác viên công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Kiểm định an toàn kỹ thuật miền Nam.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Nghệ An.
Truy tố về tội vi phạm quy định về an toàn lao động.
Bị cáo Lê Tiến Lực.
Sinh năm 1964, trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Giám đốc công ty cổ phần thi công cơ giới.
và xây lắp một trăm bảy mươi một
Bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng vào khoảng 13 h 15 phút ngày.
Hai tháng 1 năm 2021.
Tại công trường xây dựng trụ sở làm việc.
Sở Tài chính Nghệ An xảy ra vụ tai nạn lao động.
Đặc biệt nghiêm trọng do vận thăng lồng.
Bị rơi tự do từ tầng 5 xuống mặt đất.
Làm 3 người lao động tử vong, 8 người khác.
thương tích từ bảy mươi sáu đến chín mươi năm
Tại phiên tòa, các bị cáo đều thừa nhận hành vi.
Và bày tỏ hối hận phần trách nhiệm của mình.
Đã dẫn tới hậu quả đau lòng kể trên.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt.
Nguyễn Lê Khánh 4 năm 6 tháng tù.
Nguyễn Quỳnh Nam 4 năm tù.
Lê Tiến Lực 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Thử thách 5 năm.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ba đối tượng.
Gồm Ido Adong, Y Phú Bia.
Và Đào Đăng Anh Dũng cùng chú tại tỉnh Đắk Lắc.
Để điều tra về hành vi nửa đêm đột nhập.
Vào nhà một hộ dân trộm cắp gần 700 triệu đồng.
Trước đó Y Phú và Y Đô phát hiện.
Một nhà dân không đóng cửa nảy sinh ý định.
Đột nhập trộm cắp tài sản. Lúc này.
Y Phú đứng ngoài cảnh giới, Y Đô lẻn vào trong.
Lục tìm lấy cắp hơn 680 triệu đồng.
Và bốn điện thoại di động. Sau đó.
Cả hai điều khiển xe máy về nhà Dũng.
Rồi chia tiền tiêu xài. Sau hơn 15 ngày.
Tích cực điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ được.
Ba đối tượng. Hiện lực lượng công an đã thu hồi được gần 400 triệu đồng và đang tiếp tục truy thu số tiền còn lại để trả.
Cùng tham gia đánh bạc với nhau, khi bị thua.
Các con bạc quay ra đe dọa uy hiếp.
Đánh đập người chơi nhằm lấy tiền.
Thua bạc, vụ việc vừa xảy ra làm mất.
An ninh trật tự tại địa phương. Nhận được tin báo.
Công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đã khẩn trương.
Vào cuộc điều tra và bắt được ba đối tượng.
Có liên quan.
Đây là đối tượng Đào Đức Nghiệp.
Chú thôn Đông Phan, xã Hồng Lạc, huyện Thanh Hà.
Vừa bị công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Khởi tố, bắt tạm giam để điều tra.
Về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó vào cuối năm 2021.
Khi chơi đánh bạc với Phạm Đức Hà.
Ở cùng thôn, Nghiệp đã bị thua 50 triệu đồng.
Vì cho rằng Hà đã gian lận trong.
Việc đánh bạc nên Nghiệp đã nhiều lần đến.
Đe dọa, uy hiếp, thậm chí đánh đập Hà.
Để buộc Hà phải trả lại số tiền 50 triệu đồng.
Đầu tháng 1 năm 2022 tôi có nhờ.
Thêm bốn anh em khác đi cùng.
Nhằm mục đích để gây áp lực.
Để ép anh Hà phải trả lại.
Đồng ý và trả lại tôi số tiền.
Tôi đã mất là 50 triệu.
Trong quá trình bốn người đến.
Thì ba người đã dùng.
Chân tay không đánh anh Hà.
Cũng liên quan đến việc.
Đòi tiền thua bạc, trong tháng 9.
Năm 2021, đối tượng Nguyễn Văn Thành.
Ở xã Quyết Thắng đã rủ.
Đối tượng Bùi Tân An ở xóm mới.
Xã Hồng Lạc đi cùng đến nhà Hà.
Để đòi hộ tiền thua bạc hơn 120 triệu đồng.
Quá trình uy hiếp.
Đòi tiền, nhóm này còn đe dọa.
Nếu không trả sẽ chia đôi mặt Hà.
Buộc vợ của Hà phải mang tiền trả cho Thành.
Sau khi cưỡng đoạt xong số tiền trên.
Cả An và Thành đều bị khởi tố.
Bắt tạm giam.
Tôi và anh Thành có.
Uy hiếp vợ anh Hà.
Dọa đánh, dọa giết.
Để vợ anh Hà đồng ý trả số tiền.
Cho anh Thành với cái số tiền.
Là 220 triệu. Ngay khi.
Chúng tôi phát hiện thấy cái vụ việc này.
Có dấu hiệu tội phạm rất nghiêm trọng.
Thì chúng tôi đã.
Mạnh dạn đề xuất với đồng chí.
Tân trưởng công an huyện để xác lập chuyên án.
Và ngay khi xác lập chuyên án.
Thì chúng tôi đã đề xuất để huy động.
Toàn bộ lực lượng cơ quan điều tra.
Cũng như là lực lượng một số đồng chí.
Công an ở dưới cấp cơ sở.
Có năng lực về.
Nghiệp vụ điều tra để áp dụng.
Đồng bộ các biện pháp.
Đến ngày 11 tháng 11.
Chúng tôi đã bắt quả tang.
Đối tượng đang nhận.
Đồng thời tiếp tục chúng tôi đấu tranh.
Mở rộng chuyên án.
Thì đến ngày 18 tháng 1.
Thì chúng tôi bắt tiếp thêm hai đối tượng.
Tổng số tiền các đối tượng.
Thực hiện hành vi cưỡng đoạt.
Quá trình điều tra.
Lực lượng công an xác định còn có.
Nhiều đối tượng khác tham gia đánh bạc.
Và cưỡng đoạt tài sản. Hiện công an huyện Nam Sách.
Đang tiếp tục mở rộng điều tra xử lý vụ việc.
Một vụ vận chuyển 1,2 tấn pháo nổ.
Vừa bị các lực lượng phối hợp công an tỉnh Tây Ninh.
Vào lúc 5 rưỡi sáng nay, tổ công tác phát hiện.
Hai ghe máy có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên kiểm tra bắt quả tang ba đối tượng.
Gồm Nguyễn Đức Cảnh, Nguyễn Văn Đồng và Nguyễn Văn Tèo.
Cùng chú tại huyện Châu Thành đang vận chuyển.
1,2 tấn pháo nổ. Qua làm việc, các đối tượng.
Khai nhận dùng ghe máy qua Campuchia.
Mua pháo nổ đưa về Việt Nam tập kết.
Tại khu vực ấp Trường, xã Hảo Đức.
Để giao cho đối tượng khác đưa đi tiêu thụ.
Theo Bộ Y tế, hiện nay tiêm chủng vaccine.
Phòng covid 19 tại các tỉnh thành phố.
Đã đạt tỷ lệ cao, người từ 18 tuổi trở lên.
Được tiêm một mũi đạt 100%.
Tiêm đủ hai mũi đạt 95.
Tiêm mũi 3 đạt 18,6.
Trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Tiêm mũi 1 đạt 94,1.
Tiêm đủ hai mũi đạt 82.
Vì vậy, để tạo điều kiện thuận lợi.
Cho người dân trong nước về quê.
Nhân dịp Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Và đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân.
Các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo triển khai các nội dung.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Các địa phương tăng cường giám sát.
Phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ.
Mắc covid mười chín tại cộng đồng.
Các trường hợp có biểu hiện ho, sốt.
Để kịp thời khoanh vùng cách ly.
Xử lý triệt để các ổ dịch, không để lây lan.
Bùng phát rộng, đồng thời triển khai tốt.
Các hoạt động y tế, tránh lây nhiễm chéo.
Trong khu cách ly, khu phong tỏa.
Trong khi đó, nhằm chuẩn bị cho các trường.
Trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Mở cửa đón học sinh lớp 7 đến lớp 12.
Đi học trực tiếp an toàn.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Đã chuẩn bị kỹ lưỡng các phương án.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Của thành phố cũng đã yêu cầu Sở Giáo dục.
Và Đào tạo phối hợp với ngành y tế.
Các quận huyện, trường học tổ chức.
Diễn tập các kịch bản, tình huống.
Tránh chuyện lúng túng khi học sinh trở lại trường học.
Để vấn đề học sinh đi học ở lớp.
Phát hiện f.
Theo hướng dẫn mới của ngành y tế.
Thì chỉ có F được lực lượng y tế.
Đưa đi cách ly điều trị.
Còn học sinh F1 sẽ được cách ly tại nhà.
Riêng đối với trẻ mầm non.
Học sinh tiểu học, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cũng yêu cầu về kế hoạch lộ trình.
Cho các cháu trở lại trường học.
Kính chào quý vị và các bạn đến với.
Tiểu mục lệnh truy nã.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an quận Nam Từ Liêm thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
đoàn thị hương sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Khúc.
Xã Vĩnh Khúc, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Về tội lạm dụng tín nhiệm.
Chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với.
Hai đối tượng, đối tượng Nguyễn Mạnh Hải.
Sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 2.
Phường Triềng Cơi, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Và đối tượng Đặng Văn Trai.
Sinh năm 2000.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đị 1.
Xã Cam Cọn, huyện Bảo Yên.
Tỉnh Lào Cai.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin.
Về các đối tượng hãy báo ngay.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.